Thưa quý vị, thời gian vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Liên quan đến xe tải, xe tải trọng lớn chở hàng tại Huế và Phú Thọ.
Theo nhận định ban đầu của các cơ quan chức năng thì nguyên nhân có thể do lái xe thiếu quan sát.
Hay là do ảnh hưởng của điểm mù phương tiện?
Vâng, tuy nhiên thì thực tế cũng cho thấy ngoài nguyên nhân trên thì ý thức của lái xe cũng là điều đáng nói.
Bởi sau nhiều vụ tai nạn giao thông xảy ra, đã có không ít trường hợp vì chủ quan mà để xảy ra những sự việc đáng tiếc.
Và đây cũng chính là nội dung của câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Sáng ngày 26 tháng 11, khi đang di chuyển trên khu đô thị mới An Vân Dương, thành phố Huế.
Xe máy biển kiểm soát 75G1 30419 đã bất ngờ xảy ra va chạm với xe ben biển kiểm soát 75H 00521 đi cùng chiều tông từ phía sau.
Vụ tai nạn đã khiến người phụ nữ mang bầu cùng hai cháu gái tử vong.
Cùng ngày, trên quốc lộ 1A qua địa bàn.
Tỉnh Phú Yên, do không chú ý trong quá trình lùi xe, xe tải mang biển kiểm soát 76H 01318 đã xảy ra va chạm với xe máy đi cùng chiều.
Hệ quả cũng đã khiến ba người trên xe máy tử vong.
Ngay sau khi xảy ra hai vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng trên.
Cả hai tài xế đều đã bị cơ quan chức năng tạm giữ hình sự để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.